Tuy nhiên, để giảm bớt gánh nặng cho bệnh nhân, các bệnh viện công đã miễn phí hoàn toàn chi phí xét nghiệm. Còn đối với các bệnh viện tư nhân, chi phí này cũng được giảm một nửa.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, tất cả bệnh nhân cũng như người nhà hỗ trợ chăm sóc khi điều trị nội trú đều được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real-time RT-PCR trước khi nhập viện.
Đối với những trường hợp cấp cứu cần phẫu thuật gấp sẽ được test nhanh kháng nguyên để đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong bệnh viện.
Và tất cả chi phí xét nghiệm này đều được miễn phí. Mức phí xét nghiệm Covid-19 chỉ được tính với người nhà thứ hai.
Tức là người chăm bệnh thứ hai vào thay người ban đầu. Khi dịch Covid xảy ra khoảng 2 năm nay thì không những tất cả.
và người chăm bệnh thứ hai vào thay người ban đầu
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19.